Ngày 30 tháng 10, thay mặt Ban Chấp hành Trung ương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Sau đây chúng tôi xin giới thiệu cùng các đồng chí, quý vị và các bạn những nội dung cơ bản và quan trọng của nghị quyết.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 đã xác định nguyên nhân sâu xa, chủ yếu của tình trạng suy thoái ở một bộ phận cán bộ, đảng viên, trước hết là do bản thân những cán bộ, đảng viên đó thiếu tu dưỡng, rèn luyện, lập trường tư tưởng không vững vàng, hoang mang, dao động trước những tác động từ bên ngoài, sa vào chủ nghĩa cá nhân ích kỷ, hẹp hòi, bị cám dỗ bởi các lợi ích vật chất, không làm tròn trách nhiệm, bổn phận của mình trước Đảng, trước dân.
Nghị quyết đã chỉ rõ những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa. Trước hết là những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đó là:
Phai nhạt lý tưởng cách mạng, dao động, giảm sút niềm tin vào mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, hoài nghi, thiếu tin tưởng vào chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Xa rời tôn chỉ, mục đích của Đảng, không kiên định con đường đi lên chủ nghĩa xã hội, phụ họa theo những nhận thức lệch lạc, quan điểm sai trái.
Nhận thức sai lệch về ý nghĩa, tầm quan trọng của lý luận và học tập lý luận chính trị, lời học tập chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, chủ trương đường lối nghị quyết của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Không chấp hành nghiêm các nguyên tắc tổ chức của Đảng.
Trong tự phê bình còn giấu giếm, không dám nhận khuyết điểm.
Nói và viết không đúng với quan điểm, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Duy ý chí, áp đặt, bảo thủ, chỉ làm theo ý mình.
8. Tham vọng chức quyền, không chấp hành sự phân công của tổ chức.
Vướng vào tư duy nhiệm kỳ, chỉ tập trung giải quyết những vấn đề ngắn hạn trước mắt có lợi cho mình.
Những biểu hiện về suy thoái đạo đức, lối sống gồm: 1.
Cá nhân chủ nghĩa, sống ích kỷ, thực dụng, cơ hội, vụ lợi, chỉ lo vun vén cá nhân.
Không quan tâm đến lợi ích tập thể, ganh ghét, đố kỵ, so bì, tị nạnh, không muốn người khác hơn mình.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, gây mất đoàn kết nội bộ, đoàn kết xuôi chiều, dân chủ hình thức.
Cục bộ, bè phái, kèn cựa địa vị, tranh chức, tranh quyền, độc đoán, gia trưởng, thiếu dân chủ trong chỉ đạo, điều hành.
Kê khai tài sản, thu nhập không trung thực.
Mắc bệnh thành tích, háo danh, phô trương, che giấu khuyết điểm.
Quan liêu, xa rời quần chúng, không sâu sát cơ sở.
Quyết định hoặc tổ chức thực hiện gây lãng phí, thất thoát tài chính, tài sản, ngân sách nhà nước, đất đai, tài nguyên.
Tham ô, tham nhũng, lợi dụng chức vụ, quyền hạn cấu kết với doanh nghiệp và đối tượng khác để trục lợi.
Thao túng trong công tác cán bộ, chạy chức, chạy quyền, chạy chỗ, chạy luân chuyển, chạy bằng cấp, chạy tội.
Đánh bạc, rượu chè bê tha, mê tín dị đoan.
Về biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ là những hành vi.
Phản bác, phủ nhận chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh và các nguyên tắc tổ chức của Đảng.
Phản bác, phủ nhận nền dân chủ xã hội chủ nghĩa, nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Nói, viết, làm trái quan điểm, chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Kích động tư tưởng bất mãn, bất đồng chính kiến, chống đối trong nội bộ.
Phủ nhận vai trò lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Móc nối, cấu kết với các thế lực thù địch, phản động và các phần tử cơ hội, bất mãn chính trị để truyền bá tư tưởng.
Quan điểm đối lập, vận động, tổ chức, tập hợp lực lượng để chống phá Đảng và nhà nước.
Đưa thông tin sai lệch, xuyên tạc đường lối, chính sách đối ngoại của Đảng và nhà nước.
Phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng đối với báo chí, văn học, nghệ thuật.
Có tư tưởng dân tộc hẹp hòi, tôn giáo cực đoan.
Trên cơ sở xác định rõ những biểu hiện của suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Nghị quyết đã xác định rõ quan điểm là nhìn thẳng vào sự thật, nói rõ sự thật, đánh giá đúng sự thật.
Kết hợp giữa xây và chống, xây là nhiệm vụ cơ bản, chiến lược, lâu dài, chống là nhiệm vụ quan trọng, cấp bách.
Kiên quyết, kiên trì thực hiện với quyết tâm chính trị cao, nỗ lực lớn, phát huy sự chủ động, sáng tạo.
Và sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, của nhân dân, trong đó cán bộ lãnh đạo, quản lý.
Trước hết là cán bộ cấp cao, cán bộ chủ chốt, người đứng đầu các cấp là nòng cốt, thực hiện quyết liệt.
Đồng bộ các giải pháp để đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa có hiệu quả.
Nhất là những vụ việc gây bức xúc trong dư luận để củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Để đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong nội bộ, nghị quyết đề ra 4 nhóm nhiệm vụ, giải pháp.
Về công tác chính trị, tư tưởng, tự phê bình và phê bình. Về cơ chế, chính sách.
Về kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng. Về phát huy vai trò của nhân dân và mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội. Để thực hiện tốt các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.
Nghị quyết yêu cầu Bộ Chính trị ban hành kế hoạch thực hiện, xác định rõ nhiệm vụ của các cơ quan.
Tổ chức đảng ở trung ương và trực thuộc trung ương, phân công cụ thể và chỉ đạo.
Kiểm tra, đôn đốc việc thực hiện nghị quyết. Đảng đoàn Quốc hội, Ban cán sự Đảng Chính phủ.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng nghiên cứu, thể chế hóa, cụ thể hóa nội dung nghị quyết.
Thành các văn bản pháp luật để thực hiện. Các ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn.
Tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy, cơ quan trực thuộc trung ương tổ chức học tập.
Quán triệt, chủ động xây dựng kế hoạch, đề án cụ thể để thực hiện có hiệu quả nghị quyết.